Liên hiệp các tổ chức hữu nghị Việt Nam phối hợp với Đại sứ quán Italia tại Việt Nam.
Đã tổ chức lễ kỷ niệm 30 năm ngày thành lập Hội hữu nghị Việt Nam Italia.
Nhằm khẳng định tình đoàn kết hữu nghị nhân dân hai nước.
Mươi năm qua, Việt Nam và Italia đã thực hiện nhiều hoạt động phong phú.
Trải dài trên các lĩnh vực như văn hóa, kinh tế, chính trị.
Phù hợp với đường lối đối ngoại và chiến lược đổi mới mọi mặt đời sống xã hội của Đảng và Nhà nước Việt Nam.
Hiện nay Italia đứng thứ 21 trên 112 quốc gia và vùng lãnh thổ có đầu tư tại Việt Nam.
Với tổng số vốn đăng ký trên 361 triệu đô la Mỹ.
Tính đến hết tháng 8 năm 2016, Italia đã vươn lên là thị trường xuất khẩu lớn thứ 10.
Và là thị trường nhập khẩu lớn thứ 14.
Xét riêng trong khối thị trường EU, Italia là đối tác xuất khẩu lớn thứ tư.
Và nhập khẩu lớn thứ hai của Việt Nam, kim ngạch hai chiều đạt 3.095 tỷ đô la Mỹ.
Trong thời gian tới, Liên hiệp các tổ chức hữu nghị Việt Nam.
Đề nghị phía Italia tiếp tục hỗ trợ các hoạt động hợp tác trong các ngành công nghiệp.
Có thế mạnh của Việt Nam như dệt may và da dày, thúc đẩy hợp tác chuyển giao công nghệ.
Cũng như khuyến khích và hỗ trợ các nhà đầu tư Italia đầu tư vào Việt Nam.